Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch Lâm Đồng cho biết, trong 10 tháng đầu năm, lượng khách đến tham quan nghỉ dưỡng tại Lâm Đồng đạt gần 6 triệu lượt khách, tăng 9,5% so với cùng kỳ, đạt 80,6% kế hoạch năm 2019.
Trong đó khách quốc tế ước đạt 410.000 lượt, tăng 9,5% so với cùng kỳ, đạt 77% kế hoạch năm. Khách qua lưu trú ước đạt hơn 4.000 lượt, tăng 9,2%.
Theo thống kê trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng, hiện có 1.352 cơ sở lưu trú du lịch, tổng số 20.224 phòng, trong đó có 411 khách sạn từ 1 đến 5 sao với 10.405 phòng, 35 khu, điểm tham quan du lịch, hơn 60 điểm tham quan miễn phí.
Hiện Lâm Đồng đang tập trung đầu tư nâng cấp cơ sở vật chất, chất lượng phục vụ, tăng cường hợp tác với các doanh nghiệp du lịch trong và ngoài tỉnh, tổ chức các sự kiện, chương trình khuyến mại thu hút khách du lịch đến Đà Lạt, Lâm Đồng.
Đặc biệt trong dịp Festival Hoa Đà Lạt lần thứ 8, lễ hội trà tơ tằm năm 2019.